Trong những năm qua, không chỉ thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế, ngành điện Gia Lai còn triển khai các hoạt động ý nghĩa, hỗ trợ những đối tượng có hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt là đồng bào dân tộc để họ vươn lên và ổn định cuộc sống.
Có mặt tại nhà bà Đinh Thị Yom, xã Tơ Tung, huyện Kbang từ sáng sớm, những công nhân của công ty điện lực Gia Lai đã nhanh chóng lắp đặt hệ thống dây cáp TV, hoàn thiện những khâu đoạn cuối cùng trong căn nhà mới.
Bà Yom là một trong những hộ tại xã Tơ Tung có hoàn cảnh khó khăn, neo đơn, thu nhập bấp bênh.
Tôi rất vui và cảm động trước tấm lòng của ngành điện Gia Lai đã quan tâm, giúp đỡ chúng tôi xây dựng nhà ở, tặng đồ dùng trong nhà. Từ giờ trở đi, tôi đã có nhà che mưa che nắng. Gia đình chúng tôi sẽ cố gắng làm ăn, nuôi con ăn học.
Tương tự gia đình bà Yom, năm gia đình tại huyện Cơ Bang, Phú Thiện, Krongpa, Ipa và thị xã An Khê.
Được trao 5 nhà tình nghĩa với tổng giá trị 310 triệu đồng. Số tiền trên được quyên góp từ các cán bộ, công nhân viên của Công ty Điện lực miền Trung.
Đây chỉ là một trong những hoạt động trợ giúp cho gia đình có hoàn cảnh khó khăn, người dân tộc thiểu số vươn lên ổn định cuộc sống.
Với ngôi nhà này thì đây cũng là một cái niềm động lực cho gia đình ổn định về cuộc sống cũng như là đời sống để tiếp tục phát triển kinh tế gia đình.
Và một phần nữa thì cũng đã góp phần cho địa phương hoàn thành tiêu chí số 9 về xây dựng nông thôn mới, về xóa nhà tạm trên địa bàn xã.
Công ty Điện lực Gia Lai trong nhiều năm qua thì đều có những cái hoạt động xã hội hướng tới cộng đồng, xây nhà tình nghĩa, rồi tặng xe đạp cho học sinh nghèo.
Trong cái thời gian tới thì công ty điện lực Gia Lai sẽ tiếp tục 2 năm một lần thì sẽ xây một cái nhà tình nghĩa và tiếp tục các cái hoạt động xã hội khác.
Ngoài những nỗ lực không ngừng trong đầu tư mở rộng quy mô, cải tạo và nâng cấp lưới điện nhằm đáp ứng nhu cầu ngày càng cao cho phát triển kinh tế xã hội và sinh hoạt của nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Công ty Điện lực Gia Lai đã thực hiện tốt các chương trình an sinh xã hội, hướng về cộng đồng, góp phần giúp cho địa phương hoàn thành chương trình xây dựng nông thôn mới.